Coi là một trong những đồ trang trí nghệ thuật có giá trị thẩm mỹ và được ứng dụng rộng rãi trong cuộc sống hàng ngày như lọ hoa, đèn ngủ, đồng hồ. Mình thì rất là hay lui tới Liti Decor để tham gia các cái workshop và chọn mua các cái sản phẩm để bài trí trong gia đình. Lụa để mà cắm hoa nghệ thuật thì nó rất là đẹp, nó mang lại một cái sức sống và rất là thiên nhiên.
Mình thì mình cảm thấy rất là thư giãn và được tiếp thêm năng lượng nếu như mà mình thực hiện các động tác cắm hoa rồi ngắm hoa trên lụa.
Hầu hết những người biết đến loại gỗ này đều đánh giá nó rất cao.

Của các loại cây gỗ tự nhiên cổ thụ lâu năm.
Sau khi chết, các loại gỗ lũa chất lượng cao và đẹp thường tìm thấy dưới các lòng sông.
Suối do dòng chảy của nước, gỗ cây bị bào mòn và hóa thạch, có thể lên đến hàng trăm, hàng ngàn năm.
Nên mỗi gốc có một hình thù độc nhất vô nhị, không gỗ nào giống gỗ nào.
Mình thấy nó là một cái mỗi cái tác phẩm gỗ lũa ấy là một cái sản phẩm duy nhất, độc bản.
Nó mang hơi thở thiên nhiên.
Trong gia đình thì mình là nhà thì mình vôi vữa rồi là những cái đồ kim loại nhiều thì mình mang cái gỗ của thiên nhiên.
Vào trong không gian sống thì nó sẽ cân bằng được cái hồn của ngôi nhà.
Ưu điểm của gỗ lũa đó là rất cứng, chắc, không mục, không bị mối mọt.
Gần như không bị ảnh hưởng bởi các điều kiện tự nhiên, hình thù độc đáo và không trùng lặp.
Tuy nhiên, gỗ lũa sẽ chỉ có giá trị trọn vẹn khi gặp được bàn tay của nghệ nhân tài hoa.
Nghệ thuật chế tác từ gỗ lũa có nhiều hình thức khác nhau.
Thông thường các nghệ nhân chọn một kiểu dáng gỗ lũa ưng ý và chế tác dựa vào hình khối tự nhiên của gỗ lũa.
Đây cũng là hình thức nghệ thuật được đánh giá cao hơn cả.
Gỗ lũa không giống bất kỳ một sản phẩm gỗ thông thường nào khác.
Nó mang tính nghệ thuật, là sự kết hợp của tự nhiên và bàn tay khéo léo.
Cũng như trí sáng tạo của nghệ nhân tạo nên.
Để có thể tìm hiểu rõ hơn về nghệ thuật chế tác gỗ lũa.
hãy cùng với chúng tôi gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
gặp gỡ một nhân vật mà chị ấy không chỉ có tình yêu với thiên nhiên
Mà đặc biệt lại còn có rất có năng khiếu và tài năng với việc chế tác những sản phẩm từ gỗ lũa.
Em chào chị ạ, đầu tiên thì em rất là cảm ơn chị đã tham gia chương trình.
Em có một thắc mắc, đó là lý do gì khiến chị quyết định là đi theo một con đường.
Có phải là khá khó khăn khi mà lựa chọn là chế tác những sản phẩm từ gỗ lũa?
Đầu tiên là mình vì yêu thích cắm hoa.
Cho nên là mình cứ suốt ngày lò mò đi tìm các cái bình hoa cho nó độc và lạ.
Mình mua gốm Bát Tràng chán.
Rồi mình chuyển sang mua gốm second hand của Nhật các thứ.
Nhưng mà mãi vẫn cứ thấy loanh quanh nó chỉ là gốm sứ thủy tinh vân vân.
Thế là mình mới nghĩ là tại sao không làm một cái bình bằng tre hoặc bằng gỗ.
Thế mình làm bằng tre thì nó lại cứ ẩm mốc và nó khó chế tác.
Vì cái thớ tre cắt cũng rất là khó.
Thế có một lần mình đi rừng chơi thì mình thấy cái gỗ lũa.
Thế là mình mới quyết định là thử xe.
thì khi mà thử thì mình mới thấy đó là một cái chất liệu
Thì mình mới thấy đó là một cái.

Rất là hay.
Cho nên là mình quyết định làm với gỗ lũa.
gần đây thì có một cái xu hướng là mọi người ít sử dụng những cái sản phẩm từ thiên nhiên
Đặc biệt là gỗ để có thể bảo vệ môi trường hơn.
Vậy thì khi mà chị sử dụng gỗ lũa như vậy thì dường như là đi ngược lại trào lưu.
Chắc chắn là hoàn toàn không rồi mình mới làm.
Vì là cái gỗ lũa ấy, là cái gỗ mà đã chết nhiều năm ở trong rừng.
Nó được chôn vùi ở dưới đất hoặc trôi dạt ở trên sông ấy.
Thì cái gỗ lũa này nó đã phân hủy hết rồi.
Và nó không còn giá trị xanh nữa.
Khi mà mình dùng cái gỗ lũa này ấy,
Thực chất nó chỉ là tận dụng lại cái phế liệu của thiên nhiên thôi.
Tận dụng rác thải của thiên nhiên thôi.
Chứ không phải là khai thác chặt phá rừng hay là gì.
Nên mình rất là tự tin về cái sản phẩm của mình.
Khi bắt đầu làm việc những sản phẩm từ gỗ hay là cụ thể hơn là gỗ lũa.
Thì chị có gặp phải những khó khăn gì không?
Cũng khó khăn lắm.
Vì là cái gỗ lũa này nó không có sẵn.
Ví dụ như là em mua gỗ thì có nhà cung cấp gỗ.
Nhưng mà lũa này thì không có nhà cung cấp lũa.
Em phải thuê thợ thủ công đi làm nương làm rẫy.
Người ta nhặt về từng cục một cho mình, nó cũng nặng nữa.
Rồi xong rồi khi về ấy, thì nó đen bẩn.
Không biết đấy là cái gì.
Hên xui lúc xịt rửa đánh chùi ra.
Nó ra được cái cục gỗ lũa đẹp.
Nhưng có khi nó lại bỏ đi hoàn toàn.
Vì nó đã mục ruỗng, thối nát hết.

Các cái công đoạn chế tác của mình nó hơi bị thủ công.
Vì đặc thù của gỗ lũa là nó như vậy.
Nên là nó cũng khá là khó khăn.
Ví dụ đây là cái lọ hoa đúng không ạ?
Thì em muốn có thắc mắc là.
Ví dụ so với các sản phẩm khác như là đá này hay là gốm.
Thì sản phẩm này thì nó có cái điểm gì đặc biệt về mặt chất liệu?
Hay là cách chế tác nó sẽ như thế nào ạ?
Gỗ lũa thì nó có một cái đặc biệt là.
Nó gần như là nó sẽ trường tồn mãi với thời gian.
Nó không thể mục ruỗng hư hỏng gì nữa.
Mối mọt ở trong rừng cũng chê luôn rồi ấy.
Không ăn nó nữa ấy.
Cho nên nó cũng không có ẩm mốc.
Nó không rơi vỡ, nó cũng không có vỡ.
Như là gốm hay là thủy tinh vân vân.
Và nó đặc biệt là.
Cái này nó giống như là natural design em.
Thiên nhiên nó đã design sẵn rồi.
Chị cũng không có làm gì nhiều.
Ví dụ như các cái vân này.
Mà tự mình design nó sẽ theo một cái lối mòn nào đó.
Nhưng thiên nhiên thì vô cùng sáng tạo.
Mỗi cái vân nó đều khác nhau.
Và mình thừa hưởng được nó.
Thì chắc là một điều may mắn lớn.
Khi mà mình lấy một khối gỗ lũa từ rừng trở về rồi.
Thì mình sẽ phải trải qua những công đoạn như thế nào?
để có thể tạo nên được một cái tác phẩm như thế này ạ
Đầu tiên là chị phải xịt rửa.
Xong rồi chị phải ngâm.
Để khử trùng, khử mối mọt.
Các cái con vi khuẩn nhỏ.
Ở trong đó mà còn sống ấy.
Cho nó sạch sẽ.
Xong rồi sau bắt đầu mới vẽ.
Chị sẽ phải vẽ trên từng khối gỗ một.
Ở trong xưởng ấy.
Các bác thợ sẽ chụp ảnh cho chị.
Trình diện các mặt.
Xong rồi chị sẽ vẽ.
Xong rồi chị gửi vào.
Để các bác ấy dựa theo đó.
Các bác ấy cắt.
Rồi xong rồi đục khoan.
Rồi lót nhựa bên trong.
Rồi lau ở bên ngoài.
Kể cả cái công đoạn lau bên ngoài này.
Chị cũng đã trải qua rất là nhiều cái bước.
Fail trước đó.
Ví dụ như là.
Cái truyền thống làm gỗ của mình.
Mình hay xịt PU chẳng hạn ấy.
Thì nếu mà làm như vậy.
Đối với gỗ lũa.
Nó sẽ mất hết cái vẻ tự nhiên.
Và cái thô mộc sẵn có.
Chị phải.
Bùi nhùi thép.
Với giấm chẳng hạn.
Pha với trà để xuống màu gỗ.
Thì chị cũng phải lò mò.
Mua bán rồi về.
Tìm hiểu mãi thì nó mới ra được.
Cái chất như này.
Tức là nó không có quá thô mộc để mà.
Người ta để ở trong gia đình.
Trông nó không được sạch sẽ.
Nó phải sạch sẽ.
Tinh tế và giữ vững.
Cái bề mặt này trong một thời gian dài.
Tức là mình phải cân bằng được giữa yếu tố tự nhiên.
Yếu tố chế tác đúng không? Đúng rồi.
Phải tự nhiên, thô mộc nhưng mà đừng có quá.
Phải sang trọng và tinh tế.
Vậy thì với các sản phẩm từ gỗ lũa.
Thì chúng ta có thể sử dụng trong những cái không gian.
hay là những cái phong cách thiết kế như thế nào ạ
Trước khi mà làm cái việc này.
Thì mình cũng có nghiên cứu.
Thì mình thấy gỗ lũa.
Xưa nay là mọi người thường dùng để.
Hoặc là để trưng cảnh ở trong nhà thôi.
Thành một cái khối đẹp ở trong nhà thôi.
Hoặc là người ta để vào trong các cái bể thủy sinh.
Các cái hướng rung đó.
Nó đã xưa nay rồi.
Và nó không có một cái gì sáng tạo.
Mà cái gỗ lũa là một cái.
Khá là một cái nguồn.
Vật liệu khá là dồi dào.
Và trôi dạt.
Khắp nơi ở Việt Nam mình.
Mình có thể khai thác rất là tốt.
Thì mình mới nghĩ ra cái.
Cách làm hiện đại này.
Mỗi cái gỗ lũa của mình.
Nó đều có một công năng nào đó.
Ví dụ như là để làm đế rượu.
Hay để gạt tàn thuốc hay là để làm đèn.
Khay trà vân vân.
Thì gỗ lũa của mình không đơn giản.
Là vật liệu trang trí mà nó phải có công năng.
Và thiết kế của nó hiện đại.
Thì nó sẽ đi vào đời sống của tất cả mọi người.
Một cách dễ dàng hơn.
Và chị có cái mong muốn hay là.
Có một điều gì muốn gửi gắm?
Khi mà phát triển hay là đi theo những sản phẩm từ gỗ lũa này không?
Mình á, thì có một mong muốn á.
Các cái sản phẩm thủ công mỹ nghệ của Việt Nam.
Có một cái chỗ đứng.
Và được lựa chọn nhiều hơn.
Ví dụ như là.
Một người bạn nào đó đi nước ngoài.
Hoặc là như nào đó.
Thì mọi người thường hay cứ mua.
Khăn lụa hay là.
Đồ sơn mài hay là.
Những cái sản phẩm nó quá quen thuộc rồi.
Mong muốn là các sản phẩm gỗ lũa của mình ấy.
Nó trở thành một cái món quà mới.
Lạ và thể hiện là.
Chất liệu hoàn toàn made in Việt Nam này.
Design và sản xuất.
Là người thợ thủ công Việt Nam.
Thì mình rất là mong muốn.
Được đón nhận.
Như là một sản phẩm.
Thủ công mỹ nghệ tinh tế của Việt Nam.
một lần nữa em cảm ơn chị khi đã tham gia cuộc trò chuyện ngày hôm nay
Chế tác gỗ lũa cũng không theo một khuôn mẫu.
Cụ thể nào.
Nó hoàn toàn thuận theo tự nhiên.
Hình thù và nghệ nhân.
Dựa theo tự nhiên đó mà sáng tạo.
Nâng tầm của những khúc gỗ vô tri.
Vô giác, chôn vùi trong đất.
Bùn hàng chục, hàng trăm năm.
Trở thành một kiệt tác nghệ thuật.
Những kiệt tác gỗ lũa vô giá hiện nay tại Việt Nam.
và một số nước trên thế giới.
Thường được các nghệ nhân.
Có tay nghề cao chế tác.
Công việc chế tác quyết định phần lớn.
Sự thành công của một sản phẩm gỗ lũa.
Chính vì vậy, trước khi chế tác.
Nghệ nhân cần phải tính toán rất kỹ lưỡng.
Để tạo ra một sản phẩm nghệ thuật.
Đạt chất lượng cao.
Công việc chế tác này.
Phải làm hoàn toàn một cách thủ công.
Tỉ mỉ, không đơn giản như chúng ta.
Vẫn hay nghĩ.
Nguyên tắc cơ bản tạo nên sự độc đáo của loại gỗ này.
Đó là trong khi chế tác.
Vẫn giữ được các đường nét tự nhiên của gỗ.
Hình thù có ý nghĩa nhất định.
Mang tính nghệ thuật cao.
Tạo điều kiện nên sự thành công.
và độc nhất vô nhị cho loại gỗ này

là một vật liệu
một vật liệu dưới sức bào mòn của thiên nhiên

tài hoa của người thợ thủ công

hay là những đồ dùng có công năng rất tuyệt vời
Và đây chắc chắn là một lựa chọn không thể thiếu được.
Cho những ai mà mong muốn làm mới không gian của mình.
Hay là muốn cân bằng cuộc sống giữa những bộn bề.
Ngày nay thì có thể tìm về với những sản phẩm.
Thiên nhiên như thế này để từ đó tạo nên.
Một không gian hoàn toàn mới và lấy lại năng lượng.
Cho riêng mình. Đến đây thì chương trình của chúng tôi.
Cũng xin phép được khép lại. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Hẹn gặp lại với những câu chuyện tiếp theo.
Của Muôn Màu Cuộc Sống.